Hà Minh, chú tại địa phương đang điều khiển xe chạy đến khu vực ấp Mỹ Hóa 3, xã Tân Hòa, huyện Phú Tân, tỉnh An Giang.
Thì bị va chạm với xe mô tô khác và ngã xuống đường.
Lúc này Bình điều khiển xe ô tô tải biển kiểm soát 67C 49110 chạy hướng ngược lại.
Đã bất ngờ lấn sang lề trái nên đã cán qua đầu khiến anh Minh tử vong tại chỗ.
Hiện lực lượng chức năng đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Phan Thanh Bình để tiếp tục điều tra.